Chiều ngày 20 tháng 11, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã có văn bản yêu cầu Sở Y tế làm rõ nguyên nhân tai biến sản khoa tại Bệnh viện Phụ nữ.
Theo đó, văn bản yêu cầu Sở Y tế chủ trì với các đơn vị chức năng liên quan khẩn trương kiểm tra xử lý theo thẩm quyền.
Đối với vụ tai biến sản khoa xảy ra tại Bệnh viện Phụ nữ.
Báo cáo kết quả về Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng trước ngày 30 tháng 11 năm 2019.
Trước đó, ngày 19 tháng 11, bệnh nhân sinh năm 1987 trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng nhập viện để chờ sinh khi thai kỳ được 38 tuần.
Bác sĩ chỉ định mổ lấy thai do sản phụ có dấu hiệu chuyển dạ, thai to và đa ối.
Chiều cùng ngày, khi ekip mổ tiến hành gây tê tủy sống để thực hiện mổ lấy thai nhi.
Bệnh nhân có biểu hiện duỗi thẳng hai chi dưới từng cơn, mạch tăng nhanh.
Thai phụ được chuyển sang Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng để cấp cứu.
Tuy nhiên đến 20 giờ cùng ngày, sản phụ tử vong.
Cùng ngày, thai phụ 37 tuần trú tại quận Liên Chiểu có biểu hiện tương tự.
Nên các bác sĩ đã chuyển bệnh nhân này sang bệnh viện Đà Nẵng.
Hiện sản phụ này đang được bệnh viện huy động tối đa nhân lực kỹ thuật để điều trị.